Từ đêm ngày 21 tháng 10. Thưa quý vị, không khí lạnh đang suy yếu dần nhưng từ đêm ngày 20 tháng 10 sẽ có một đợt không khí lạnh tăng cường kèm theo mưa khiến nhiệt độ giảm trở lại. Từ đêm ngày 21 đến ngày 23 tháng 10, Bắc Bộ trời chuyển rét.
Ngày 18 tháng 10, Phó trưởng phòng dự báo thời tiết Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia Nguyễn Hữu Thành cho biết, từ ngày 19 đến ngày 20 tháng 10, không khí lạnh sẽ dần suy yếu nên tình trạng rét không còn, trời chủ yếu lạnh về đêm và sáng sớm.
Tuy nhiên, khả năng từ đêm ngày 20 tháng 10 lại có một đợt không khí lạnh tăng cường, kèm theo mưa khiến nhiệt độ lại giảm trở lại. Từ đêm ngày 21 đến ngày 23 tháng 10, Bắc Bộ trời chuyển rét.
Ông Nguyễn Hữu Thành cho biết, từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 10, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Kết hợp với nhiễu động của đới gió đông trên cao, khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có khả năng xảy ra một đợt mưa lớn tiếp theo.
Các địa phương vừa trải qua một đợt mưa lũ lớn nên tại các vùng đồi núi, đất đá đã bão hòa với nước, do vậy nguy cơ trượt lở đất đá vẫn ở mức cao.
Người dân cần phải đề phòng với các hiện tượng trượt lở, tránh gây thiệt hại về người và tài sản.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 19 đến ngày 28 tháng 10, nhiều khu vực trong cả nước đều có mưa và rông.
Đề phòng khả năng xảy ra lốc, xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Phía Tây Bắc Bộ từ ngày 19 đến ngày 28 tháng 10 có mưa vài nơi, riêng từ ngày 21 đến ngày 22 tháng 10 có mưa rào, rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, từ ngày 22 đến ngày 23 tháng 10, trời rét.
Phía Đông Bắc Bộ trong ngày 19 tháng 10, sáng và đêm có mưa, mưa rào rải rác, sau có mưa vài nơi, trời rét.
Từ ngày 20 đến ngày 28 tháng 10 có mưa vài nơi, riêng từ đêm ngày 20 đến ngày 21 tháng 10.
Có mưa rào, rải rác có rông, cục bộ có mưa vừa, mưa to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày 22 đến ngày 23 tháng 10 trời rét.
Thủ đô Hà Nội ngày 19 tháng 10, sáng và đêm có lúc có mưa, mưa rào, sau đó mưa vài nơi, trời rét.
Từ ngày 20 đến ngày 28 tháng 10 có mưa vài nơi, riêng ngày 21 có mưa rào, rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá, gió giật mạnh.
Ngày 22 đến ngày 23 tháng 10, trời rét.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế ngày 19 tháng 10, sáng và đêm có mưa, mưa rào và rông.
Riêng khu vực Nam Nghệ An đến Quảng Trị có mưa vừa, cục bộ có mưa to đến rất to.
Sau đó có mưa rào, rông rải rác, phía Bắc sáng sớm và đêm trời rét.
Ngày 20 tháng 10 có mưa rào và rông vài nơi, từ ngày 21 tháng 10 phía Bắc có mưa rào, rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, sau đó mưa vài nơi. Phía Nam có mưa rào, rông vài nơi.
Chiều tối và đêm có mưa rào, rông rải rác, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Từ ngày 22 đến ngày 28 tháng 10, phía Bắc có mưa vài nơi, phía Nam có mưa rào, rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Phía Bắc từ ngày 22 đến ngày 23 tháng 10 trời rét.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 10 có mưa rào, rông vài nơi.
Riêng phía Nam từ ngày 20 đến ngày 21 tháng 10, chiều tối có mưa rào, rông rải rác.
Từ ngày 22 đến ngày 28 tháng 10, phía Bắc có mưa rào, rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, phía Nam có mưa rào, rông rải rác trong chiều tối ngày 23 đến ngày 24 tháng 10.
Sau có mưa rào, rông vài nơi, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ ngày 19 tháng 10, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Từ ngày 20 đến ngày 28 tháng 10 có mưa rào, rông vài nơi, riêng chiều và tối từ ngày 20 đến ngày 24 tháng 10.
Có mưa rào, rông rải rác, cục bộ có mưa vừa, mưa to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Mưa lũ chưa rút, miền Trung lại cảnh báo đợt mưa lớn kéo dài gần một tuần.
Thưa quý vị, từ hôm nay 19 tháng 10, đợt mưa lớn ở các tỉnh miền Trung kết thúc, dự báo từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 10.
Khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có khả năng xảy ra đợt mưa lớn tiếp theo.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đêm ngày 15 đến ngày 18 tháng 10.
Ở miền Trung và Tây Nguyên có mưa to đến rất to.
Ở khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế đã có mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 300 đến 600 mm, có nơi trên 700 mm.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định và Con Tum có tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm, có nơi trên 300 mm.
Khu vực Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai có tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Nghệ An có lượng mưa phổ biến từ 50 đến 80 mm, có nơi trên 100 mm.
Dự báo trong sáng ngày 19 tháng 10, ở khu vực từ phía Nam Nghệ An đến Quảng Trị có mưa, mưa vừa, cục bộ có mưa to với lượng mưa phổ biến từ 10 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Ông Nguyễn Hữu Thành, Phó trưởng phòng dự báo thời tiết, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, mưa lớn dồn dập ở các tỉnh miền Trung vừa qua là do chịu ảnh hưởng cộng hưởng nhiều yếu tố.
Gồm giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng thấp trên khu vực phía Bắc của Nam Trung Bộ, kết hợp với không khí lạnh tăng cường và nhiễu động gió đông trên cao nên ở miền Trung và Tây Nguyên có mưa to đến rất to và xuất hiện một đợt lũ trên diện rộng.
Từ hôm nay, đợt mưa lớn ở miền Trung sẽ kết thúc. Trong những ngày tới, lũ trên các sông giảm dần. Trong hôm nay, không khí lạnh sẽ suy yếu dần, thời tiết ở miền Bắc không còn rét, chỉ còn lạnh vào đêm và sáng sớm.

Người dân cần phải đề phòng các hiện tượng sạt lở đất đá gây thiệt hại về người, tài sản.
Mưa lũ ở miền Trung, 8 người chết và mất tích.
Đến chiều ngày 18 tháng 10, mưa ở Quảng Bình đã tạm ngưng, nhiều nơi nước rút dần nhưng đã để lại hậu quả nặng nề khi có 4 người chết và mất tích.
Hai người chết là em NPQ sinh năm 2007, ngụ tại thị xã Ba Đồn, đi đánh cá trên sông Danh bị lũ cuốn.
Người thứ hai bị lũ cuốn và chết là ông HVN, sinh năm 1964, ngụ tại huyện Tuyên Hóa.
Hai nạn nhân vẫn còn mất tích đều ở huyện Quảng Ninh là anh Hồ Văn Sửu, sinh năm 1997, bị nước cuốn khi đang đi rừng.
Và ông Nguyễn Văn Đường, sinh năm 1970, mất tích khi chèo thuyền ra kiểm tra hồ tôm và thuyền lật.
Tính đến 18 h ngày 18 tháng 10, toàn tỉnh Quảng Bình có 6 bản của 4 xã ở các huyện Quảng Ninh, Bố Trạch và Minh Hóa vẫn đang bị cô lập, chia cắt.
Có 30 xã với 2.232 nhà bị ngập.
Mưa lũ cũng làm cho 17 điểm trên các quốc lộ và 10 điểm tại các tỉnh lộ sạt lở, ngập sâu.
Khiến giao thông bị ách tắc.
Ở Hà Tĩnh, mưa lớn nhiều ngày cộng với việc các hồ đập thủy điện xả tràn để đón lũ đã gây ngập lụt cục bộ, sạt lở nghiêm trọng, giao thông bị chia cắt tại nhiều huyện, thị xã.
Vùng núi sát tuyến đường Thạch Khê, Vũng Áng sạt lở nghiêm trọng, gây ách tắc hoàn toàn.
Một người dân của thị xã Kỳ Anh mất tích khi đang đánh bắt cá tại lòng hồ sông Rác.
Nhiều phường tại thị xã này bị ngập sâu.
Ba hộ dân với 441 nhân khẩu tại phường Kỳ Thịnh phải sơ tán cháy lũ.
Tại huyện Vũ Quang, tình trạng ngập cục bộ diễn ra tại hai xã Đức Bồng và Đức Lĩnh, nhiều địa điểm bị sạt lở.
Tại Quảng Trị, gần 20.000 học sinh của 50 trường học ở các huyện Hải Lăng, Triệu Phong phải nghỉ học vì ảnh hưởng mưa lũ và mất điện.
Một người bị lũ cuốn mất tích, hơn 1.000 ngôi nhà ở thành phố Đông Hà, thị xã Quảng Trị và huyện Đắk Cơ Rông bị ngập.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn còn nhiều nơi bị ngập do mưa lũ.
Một người chết là bà VTT, 64 tuổi, ngụ tại thị xã Hương Trà, đã tìm được thi thể trên sông Bồ.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tìm chồng của nạn nhân này.
Trước đó, cặp vợ chồng này trèo ghe ra sông Bồ bủa lưới đánh cá và ghe lật.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết mưa to đã gây lũ lớn trên diện rộng.
Trong đó một số sông lũ trên mức báo động 3 như Kiến Giang, Quảng Bình, Vua Gia và Thu Bồn, Quảng Nam, Đắc Bơ La, Con Tum.
Trên 80 xã phường vùng trũng thấp ven sông bị ngập lụt, chia cắt.
Ban chỉ đạo yêu cầu các tỉnh thành từ Nghệ An đến Quảng Ngãi và khu vực Tây Nguyên.
Chủ động ứng phó và khắc phục hậu quả thiên tai để sớm ổn định đời sống của nhân dân và khôi phục sản xuất.